Một vụ đuối nước vừa xảy ra trên địa bàn xã Tam Mỹ Tây, huyện Núi Thành của tỉnh Quảng Nam.
Tai nạn thương tâm đã khiến hai học sinh tử vong.
Cụ thể vào trưa ngày hôm qua thì nhóm 9 học sinh lớp 9 ở xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành.
Đã rủ nhau đến tắm ở thác Hố Giang Thơm trên địa bàn xã Tam Mỹ Tây.
Cho đến khoảng 14 giờ 30 phút, hai em học sinh bị đuối nước và mất tích.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường.
Đến khoảng 16 giờ thì vớt được thi thể của hai học sinh xấu số.